Dung và Thúy thu 150.000 đồng tiền phòng và 20.000 tiền vệ sinh của khách. Mỗi tháng, các nữ tiếp viên phải nộp thêm 150.000 đồng tiền bảo hiểm. Theo cơ quan công an, hai tiệm cắt tóc này bắt đầu hoạt động từ đầu năm 2016. Nguyễn Thành Tuấn, đối tượng cầm đầu gây ra nhiều vụ trộm két sắt trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Vào thời điểm cuối năm 2015 đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2015, Nguyễn Thành Tuấn đã cùng với Quách Bạch Thủ, Nguyễn Hữu Phát, Nguyễn Văn Cường.
Cùng chú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai gây.
Trộm kết sắt tại tỉnh Phú Yên.
Tài sản các đối tượng trộm cắp được gồm vàng và tiền mặt với ước tính trị giá gần 400 triệu đồng.
Qua điều tra, công an tỉnh Phú Yên xác định được các nghi phạm và tiến hành bắt tạm giam Quách Bạch Thủ, Nguyễn Văn Cường.
Riêng Nguyễn Thành Tuấn và Nguyễn Hữu Phát đã bỏ trốn, tuy nhiên sau đó Phát đã ra đầu thú.
Tại tỉnh Bình Phước, một hộ gia đình tại thôn Thống Nhất, xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng đã bị kẻ xấu phá hoại hơn 100 trụ tiêu.
Bằng thủ đoạn cắt đứt các dây tiêu tận gốc, ước tính thiệt hại hơn 400 triệu đồng.
Xác định đây là hành vi phá hoại gây thiệt hại lớn cho người dân và gây mất ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Lực lượng công an đã tích cực điều tra để sớm tìm ra thủ phạm.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 9 tháng 3, gia đình anh Nguyễn Đình Hòa thường trú xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng.
Vào làm rẫy thuộc địa bàn thôn 3 xã Đường 10, huyện Bù Đăng thì phát hiện hơn 100 trụ tiêu của gia đình.
Đã bị kẻ xấu hủy hoại bằng thủ đoạn cắt đứt các dây tiêu tận gốc.
Anh Hoài cho biết, gia đình anh có gần 400 trụ tiêu từ 2 đến 4 năm tuổi, trồng trên diện tích 3 sào.
Toàn bộ vốn đầu tư vào vườn tiêu trong 4 năm qua là hơn 400 triệu đồng.
Số vốn này do gia đình anh vay ngân hàng để đầu tư.
Hiện vườn tiêu đang chuẩn bị cho thu hoạch để trả nợ ngân hàng thì bị kẻ xấu phá hại. Là vay hơn 300 triệu để đầu tư vào cái vườn tiêu này. Mà bây giờ là bị nó cắt ngang hết như thế này. Đó. Dạ em đề nghị là ban công an, ban chuyên ngành là giúp em điều tra ra thủ phạm mà giúp em làm rõ vụ việc.
Sau khi nhận được thông tin, công an xã Đường Mười đã cử cán bộ công an xã xuống hiện trường xác minh vụ việc.
Đồng thời thu thập những thông tin ban đầu của vụ việc. Thì cũng qua nhận được tin báo của.
Của gia đình anh Nguyễn Đình Hòa thì cơ quan chức năng chúng tôi là bên công an cũng đã họp và triển khai kế hoạch.
Cũng như phân công công tác thì cũng cử anh em chúng tôi là xuống hiện trường để nắm bắt cái vụ việc.
Và xem cái hiện trường để ghi nhận lại cái vụ việc cũng như là ghi nhận hiện trường.
Và cũng đã báo lên cơ quan cấp trên để tìm cái phương án mà xử lý.
Cũng như điều tra để làm rõ cái vụ việc này để cho người dân yên tâm cũng như là.
Để răn đe những kẻ khác để sau này không để xảy ra cái tình trạng như trên nữa.
Những cây tiêu 3-4 năm tuổi đang cho thu hoạch giờ đã và đang dần bị chết khô héo.
Thiệt hại về kinh tế của gia đình anh Hòa là rất lớn.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bù Đăng tiếp nhận tiến hành điều tra, truy bắt thủ phạm.
Tiếp tục chương trình là thông tin về công tác tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ đại hội lần thứ 12 của Đảng.

Quyết các điểm đen, tuyến đường đen, giờ đen về tai nạn giao thông. Trong đợt cao điểm, tỉnh Tây Ninh xảy ra 164 vụ phạm pháp hình sự. Lực lượng công an trong tỉnh đã điều tra làm rõ 141 vụ, bắt 183 đối tượng, đạt gần 86%, phá 11 chuyên án. Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh được giữ vững ổn định, không để xảy ra các sự cố bất ngờ.
Trong đợt cao điểm, Công an Tây Ninh 3 lần được Bộ Công an thưởng đột xuất.
Nhiều đơn vị cá nhân lập thành tích xuất sắc, được Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Công an khen đột xuất.
Tại hội nghị, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh đã trao giấy khen cho 32 tập thể, 42 cá nhân có thành tích xuất sắc trong đợt cao điểm.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết Bính Thân 2016 cho đến nay.
Tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, thụ lý, điều tra, xử lý trên 350 vụ việc các loại với hơn 300 đối tượng vi phạm.
Trong đó phạm pháp hình sự làm rõ 157 vụ, đạt tỷ lệ hơn 90%.
Những kết quả đó của Công an tỉnh Đắk Lắk đã góp phần quan trọng giữ cho cuộc sống bình yên.
Để nhân dân vui đón Tết Bính Thân 2016 an toàn lành mạnh.
Cũng tại buổi tổng kết, Công an tỉnh Đắk Lắk đã trao tặng giấy khen cho 44 tập thể và 103 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Qua 2 tháng triển khai đợt cao điểm.
Công an tỉnh Cà Mau đã làm rõ 47 vụ tội phạm hình sự liên quan đến 60 đối tượng.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 89%, đấu tranh triệt phá 329 tụ điểm tệ nạn xã hội, liên quan đến gần 2.000 đối tượng.
Trên lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã xử lý 5.890 trường hợp vi phạm, phạt hành chính với số tiền 3,7 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh còn thành lập 41 tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến, địa bàn trọng điểm phức tạp vào ban đêm.
Qua đó phát hiện 19 vụ 50 đối tượng vi phạm về an ninh trật tự.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam vừa có thông báo về tình trạng khách hàng mua phải vé máy bay giả mạo ở Nhật Bản thời gian gần đây.
Theo Vietnam Airlines, qua điều tra sơ bộ cho thấy, đối tượng giao bán vé máy bay giả bằng tài khoản Facebook mang tên Dịch vụ hàng không Esco.
Sau khi khách hàng giao dịch qua Facebook và cung cấp các thông tin cá nhân, hành trình, đối tượng sẽ đặt vé qua website của Vietnam Airlines theo hình thức giữ mã đặt chỗ trên hệ thống và trả tiền sau.
Mã này chỉ có hiệu lực khi được thanh toán trực tuyến.
Đối tượng gửi mã đặt chỗ cho khách theo đúng email tự động xác nhận mà Vietnam Airlines gửi sau khi đặt vé.
Khách lên hệ thống kiểm tra đúng mã hành trình, tên tuổi sẽ tin tưởng chuyển khoản.
Đối tượng cung cấp số tài khoản của một công ty bán thẻ game tại Tokyo, Nhật Bản cho khách.
Sau khi khách chuyển tiền xong, đối tượng không xuất vé cho khách mà gọi điện cho công ty bán thẻ game để lấy thẻ và sẽ tìm cách đổi thẻ ra tiền mặt.
Để tránh các hành vi gian lận thương mại không mong muốn và mua phải vé giả, Vietnam Airlines khuyến nghị khách hàng lựa chọn một trong ba phương thức mua vé máy bay sau.
Mua trực tiếp trên website của Vietnam Airlines tại địa chỉ www.vietnamairlines.com.
Mua tại các phòng vé của Vietnam Airlines trong và ngoài nước.
Mua tại các đại lý chính thức của Vietnam Airlines trong và ngoài nước. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ký quyết định buộc.
mua tại các đại lý chính thức của vietnam airlines trong và ngoài nước
Sau khi xem xét ý kiến phản ảnh của nhân dân sống tại khu vực đô thị Phước Lý và khảo sát mức độ ô nhiễm môi trường do hoạt động nổ mìn phá đá, khai thác đá gây ra, nhiều nhà dân còn xuất hiện tình trạng nứt nẻ trên tường.
Ubnd tp Đà Nẵng đã chỉ đạo Sở Tài nguyên Môi trường và các ngành liên quan buộc 7 doanh nghiệp phải dừng ngay các hoạt động khai thác đá quanh chân núi Phước Tường kể từ ngày 9 tháng 3 nhằm đảm bảo tốt môi trường cho nhân dân sống xung quanh khu vực.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự cũng như cuộc sống của người dân sống hai bên bờ sông này.
Giữa dòng sông, sát bờ sông, ngày nào cũng vậy, từ 3 giờ sáng đến 1 giờ chiều, những chiếc thuyền lớn này thay nhau hút cát và sạn. Máy của các ông đưa.
Trong sát bờ sông đi mà sạt lở đất nhà tôi quá nhiều. Bà già ra nói là thì mấy ông là đòi ném đá. Nạn khai thác cát sạn trái phép này đã gây sạt lở hàng chục điểm bên hai bờ sông Bến Hải, Hiền Lương. Điểm dài nhất dài 30 mét.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống cũng như sản xuất của các hộ dân thuộc xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh và xã Trung Sơn, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.

điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nơi sống cũng như sản xuất của các hậu dân thuộc xã bình sơn viện do linh và xã trung sơn viện do linh và xã trung sơn
điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nơi sống cũng như sản xuất của các hậu dân thuộc xã bình sơn viện do linh và xã trung sơn viện do linh và xã trung sơn viện do linh và xã trung sơn

Ngoài ra, tài xế Tiến cũng bị tạm tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, các ngành chức năng đã cắm biển hạn chế tốc độ và tăng cường công tác tuần tra xử lý nhằm chấm dứt tình trạng xe ben, xe tải gây tai nạn giao thông nghiêm trọng trên các tuyến đường dẫn vào trung tâm thành phố.
Tuyến đường từ các khu vực khai thác đất đá trên đường dẫn cầu Nguyễn Tri Phương, nơi các xe ben chở đất thường xuyên lưu thông.
Đã được lắp thêm nhiều biển hạn chế tốc độ, thay các biển quy định tốc độ từ 50 km một giờ đối với xe ben và 60 km một giờ với ô tô xuống còn 40 km một giờ.
Riêng tại các vòng xoay, các nút giao thông phức tạp thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông còn được lắp thêm nhiều đèn tín hiệu cảnh báo và biển quy định tốc độ chỉ 30 km một giờ.
Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng còn cải tạo thu nhỏ vòng xoay để mở rộng tầm nhìn, hạn chế va chạm.
Việc cắm mới các biển báo hạn chế tốc độ và khoảng cách xe của Đà Nẵng là.
Với quy định hiện hành của Bộ Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, theo chính quyền thành phố, bảo vệ tính mạng con người là hết sức cấp bách, cần thiết nên phải kiềm chế điều chỉnh hành vi xe ben chạy vào thành phố.
Sau đó sẽ có văn bản báo cáo cụ thể lên Bộ Giao thông Vận tải và các cấp liên quan.
Đoạn qua địa bàn xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đi vào hoạt động.
Xuất hiện tình trạng các loại xe ô tô né trạm thu phí.
Đi vào các tuyến đường làng, gây mất an toàn giao thông và ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân địa phương.
Phản ánh của chúng tôi về vấn đề này tại tỉnh Quảng Bình.
Chỉ chưa đầy 10 phút cắm chốt kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện gần 10 trường hợp xe ô tô các loại mang biển kiểm soát ở các địa phương khác nhau men theo những con đường làng.
Thuộc địa bàn thôn Nam Lãnh, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình để trốn trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 1A. Mỗi ngày có đến hàng trăm.